Các đối tượng này đã thuê các nhóm nhân viên là nữ sử dụng các dữ liệu do Khánh cung cấp để gọi điện lừa đảo bị hại mua nước hoa giả.
Chúng đã lừa đảo chiếm đoạt của gần 10.000 người ở các tỉnh thành phố trên cả nước với số tiền hàng tỷ đồng.
Cơ quan điều tra đã thu giữ trên 11.200 lọ nước hoa được làm giả, 380 hộp nước hoa giả thành phẩm, 100 chiếc điện thoại các loại cùng với nhiều tăng vật khác có liên quan, trị giá lên đến gần 8 tỷ đồng.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với 11 đối tượng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng cũng vừa bắt quả tang hai đối tượng gồm Nguyễn Thị Kiều Linh và Quách Minh Trung về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Kiểm tra căn nhà ở đường 30 tháng 4 khóm 1 phường 3 thành phố Sóc Trăng, lực lượng công an phát hiện hai đối tượng đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ 91 gói ma túy có trọng lượng trên 150 gram.
Ngoài ra, cơ quan chức năng còn tạm giữ gần 250 ống thủy tinh là dụng cụ dùng để sử dụng ma túy và số tiền trên 19 triệu đồng cùng một số tăng vật có liên quan.
Linh là người trực tiếp lấy ma túy, sau đó phân chia nhỏ và giao cho đối tượng Trung bán cho các con nghiện.
Thanh thiếu niên đang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn tạm giữ hình sự.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng trên địa bàn.
Vào tối ngày 20 tháng 11, ngay sau khi tiếp nhận tin báo về việc có hai nhóm đối tượng điều khiển xe mô tô trên quốc lộ 4B mang theo hung khí chuẩn bị hỗn chiến.
Công an huyện Lộc Bình đã nhanh chóng triển khai lực lượng ngăn chặn kịp thời và đưa các đối tượng về trụ sở để làm rõ.
Tại cơ quan công an, hai nhóm có tổng cộng là 47 đối tượng, chủ yếu là học sinh trung học phổ thông trên địa bàn huyện Lộc Bình.
Cầm đầu các nhóm là Lâm Quốc Khánh và Hoàng Xuân Bắc.
đều sinh năm 2006.
Do mâu thuẫn trên mạng xã hội nên các đối tượng đã tụ tập lôi kéo nhau để giải quyết mâu thuẫn.
Ngoài ghi nhận tai nạn giao thông giảm trên cả ba tiêu chí trong tuần đầu thực hiện cao điểm xử lý vi phạm.
Mỗi ngày, lực lượng cảnh sát giao thông xử lý hơn 1.000 tài xế vi phạm nồng độ cồn.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an vừa thông tin về tuần đầu thực hiện cao điểm Tết năm 2023.
Từ ngày 15 đến ngày 21 tháng 11, xử lý vi phạm trật tự an toàn.
Trên lĩnh vực giao thông đường bộ, lực lượng cảnh sát giao thông đã xử lý 59.993 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền 111 triệu 679 triệu đồng, tước 10.510 giấy phép lái xe.
Trong đó vi phạm nồng độ cồn là 9.933 trường hợp, dương tính với chất ma túy là 52 trường hợp.
Vi phạm tốc độ 8.956 trường hợp, 2.577 trường hợp quá khổ quá tải, trở quá số người quy định, 698 trường hợp.
Thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông tiếp tục triển khai lực lượng phương tiện để đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội.
Qua đó sẽ giúp giao thông thông suốt, an toàn, nhân dân đón Tết an vui và hạnh phúc.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh. Mời quý vị, các đồng chí và các bạn tiếp tục đón xem các chương trình khác trên ANTV.